Đối với các lái xe chở quá tải là điều hết sức cần thiết. Phương tiện này theo quy định chỉ được chở hàng hóa với tải trọng 20 tấn. Nhưng khi lực lượng chức năng phát hiện dừng phương tiện để kiểm tra, tải trọng trên xe đang được chở là gấp đôi lên tới 40 tấn. Khi được hỏi lý do vì
Quá tải. Có biết nguy hiểm hay không? Thì đây là câu trả lời của tài xế. Nó cũng nguy hiểm chị ạ. Nó nguy hiểm nhưng mà thôi thì nói thật với chị thì bây giờ cước vận tải nó thấp quá chị ạ. Mà không chở quá tải thì mình không có công. Thì quá tải một ít thì thôi, quá tải một ít thì cũng chỉ có gọi thêm tí công sức của mình đi làm cho đạt ngày công, chứ bây giờ mà không chở thì nó cũng khó.
Chế tài xử phạt đối với hành vi chở quá tải trọng đã đủ sức răn đe.
Tuy nhiên, vì lợi nhuận, nhiều nhà xe và lái xe bất chấp nguy hiểm vẫn cố tình vi phạm.
Hành vi quá tải vượt trên 150% thì cái mức xử phạt hiện tại bây giờ trung bình là có thể 48 triệu đối với doanh nghiệp.
Với cái hành vi vi phạm là trên 150.
Như vậy là rất là nặng.
Nhưng mà vì lợi ích kinh tế thì nhiều chủ xe, lái xe vẫn cố tình tìm cách để mọi cái phương thức.
Rồi thủ đoạn để lẩn tránh, rồi lợi dụng cái như ở trên địa bàn chúng tôi là mưa mù và các cái điều kiện khách quan khác.
Sắp tới chúng tôi đã đề xuất với lãnh đạo công an tỉnh trang bị thêm 3 chiếc cân tải trọng để đảm bảo thiết bị kỹ thuật để sử dụng trong cả năm.
Thì trong năm 2020 này chúng tôi.
Với cái tinh thần quyết tâm là sẽ xử lý nghiêm cái tình trạng quá khổ quá tải.
Chốt kiểm tra tải trọng tại km 162 trên quốc lộ 6. Lực lượng chức năng trực 24 trên 24 giờ.
Đối với tất cả các phương tiện vận tải sẽ được tiến hành kiểm tra tải trọng như thế này.
Không ít trường hợp các vụ tai nạn giao thông do xe chở quá tải gây ra, đặc biệt là khu vực đèo dốc dài quanh co.
Nhiều xe khi lên xuống đèo do chở quá nặng nên đã xảy ra tình trạng lật.
Xe mất thắng đâm vào ta lui.
Chính việc làm kiên quyết của lực lượng chức năng trong công tác kiểm soát tải trọng xe sẽ góp phần kiềm chế tai nạn giao thông trên địa bàn.
Chính là hai mặt hàng đang được người dân các tỉnh thành phố đổ xô đi mua bởi đây.
Những vật dụng được khuyến cáo nhằm phòng ngừa COVID-19 rất hiệu quả cho bản thân cũng như là cộng đồng.
Tuy nhiên, do nhu cầu tăng đột biến cho nên hai mặt hàng này đang trở nên khan hiếm.
Trong điều kiện đó thì hành động cấp phát khẩu trang miễn phí cho người dân là việc làm đẹp và ý nghĩa rất lớn.
Vâng, một miếng khi đói bằng một gói khi no. Bên cạnh sự chung tay góp sức của các tổ chức và cá nhân trên cả nước.
Thì những cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an cũng đã đóng góp một phần công sức vào việc làm ý nghĩa và nhân văn này.
Những hình ảnh cán bộ chiến sĩ công an đứng phát khẩu trang tại các tuyến phố, đến các bệnh viện, trường học và nhà dân.
Đã cho thấy trách nhiệm, thể hiện sự quyết tâm cùng với cả xã hội ngăn ngừa sự lây lan của covid.
Quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Mọi lần khi đến đây, anh Thắng sẽ được hướng dẫn đến nơi làm thủ tục hành chính.
Nhưng hôm nay, anh và mọi người nhận được một điều đặc biệt.
Đó là những chiếc khẩu trang miễn phí đến từ đội cảnh sát giao thông công an quận Lê Trân, thành phố Hải Phòng.
Vui vẻ là tâm trạng chung của anh Thắng và những người ở đây.
Bởi dù chỉ là một món quà nhỏ nhưng ý nghĩa to lớn, thể hiện tinh thần hết lòng vì nhân dân phục vụ.
Nhất là trong những ngày diễn ra dịch bệnh như thế này. Hoan nghênh là các đồng chí công an đã phát cho đồng khẩu trang miễn phí cho các người dân, các cán bộ nhân dân là tốt để cho mọi người trong tránh là virus lây nhiễm và tuyên truyền những hoạt động tốt để cho người hiểu là nhiễm COVID.